Đây là cuộc kháng chiến toàn dân, toàn diện, trường kỳ tự lực cánh sinh.
Đã phát huy cao độ truyền thống yêu nước, ý chí chiến đấu vì độc lập tự do của dân tộc Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 66 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954, 7 tháng 5 năm 2020.
Mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại chiến thắng lẫy lừng của quân và dân ta.
Trong cuộc chiến Đông Xuân 1953-1954, Điện Biên Phủ là chiến dịch rất quan trọng.
Được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm. Đảng ta xác định tiêu diệt tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Để tạo nên một bước ngoặt mới trong chiến tranh trước khi đế quốc Mỹ can thiệp sâu hơn vào Đông Dương.
Đây là một trận đánh lớn, tạo tiếng vang lớn với thế giới, có thể chấm dứt được chiến tranh trường kỳ.
Với khí thế sục sôi, cả nước nô nức lên đường thực hiện khẩu hiệu.
Tất cả cho tiền tuyến, tất cả cho chiến thắng.
Kế hoạch ban đầu đánh nhanh thắng nhanh, nhưng với nhãn quan quân sự.
Cũng như bản lĩnh của người tướng quân tại ngoại, Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Lúc bấy giờ là tổng tư lệnh của chiến dịch, đã chuyển sang phương án đánh chắc, thắng chắc.
Và đây chính là quyết định mấu chốt để đem đến thắng lợi cho cuộc chiến.
Tránh rơi vào bẫy của quân đội Pháp, hạn chế rất nhiều xương máu của đồng đội trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Sau 56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, máu trộn bùn non.
Quân đội nhân dân Việt Nam với những cách đánh.
Sáng tạo và táo bạo, đến 17 h 30 phút ngày bảy tháng 5 năm.
Chúng ta đã làm chủ Điện Biên Phủ và bắt sống tướng Đờ Cát.
Tiêu diệt và bắt sống 16.200 tên địch, bắn hạ 62 máy bay.
Và thu toàn bộ kho tàng vũ khí của thực dân Pháp tại Điện Biên Phủ.
Đây là chiến thắng vang dội, làm kinh ngạc chủ nghĩa đế quốc.
Thực hiện thay đổi hoàn toàn cục diện ở Đông Dương.
Và làm nức lòng những người yêu chuộng hòa bình trên toàn thế giới. Tôi chưa về nhà, tôi đến thăm.
Nước dân chủ trên thế giới. Thưa quý vị, 66 năm trước, Điện Biên Phủ là trung tâm đề kháng.
Một pháo đài bất khả xâm phạm của thực dân Pháp.
Nhưng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Bộ Chính trị.
Sau khi thông qua kế hoạch tác chiến của Bộ Tổng Tư lệnh.
Quân ta quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ngày 13 tháng 3 năm 1954, quân ta nổ súng mở màn cuộc tấn công.
Đập tan tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Sau 3 đợt tiến công, quân ta lần lượt tiêu diệt và chiếm các cụm cứ điểm lớn của địch.
Chiều ngày bảy tháng 5, quân ta đánh vào sở chỉ huy của địch.
7 giờ 30 phút ngày bảy tháng 5, tướng Đờ Cát.
Chỉ huy trưởng cùng toàn bộ ban tham mưu của địch đã đầu hàng và bị bắt sống.
Sáu năm đã trôi qua từ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Điện Biên đang khoác lên mình diện mạo mới.
Với những nhân chứng lịch sử trải qua cuộc chiến.
Họ đã và đang chứng kiến sự đổi thay của mảnh đất Điện Biên trên đường đổi mới.
Tôi nói là nó thay đổi cả phương diện về chính trị, về kinh tế, về xã hội.
Ba mặt thì tôi nói rằng là đều có phát triển hết, nâng cao hết, chứ không như ngày xưa.
Đấy. Cho nên là cái trình độ dân so với trước bây giờ mà nói là tiến bộ rất nhiều.
Từng là chiến trường xưa với đầy phế tích của bom đạn, dây thép gai.
Phường Him Lam đang vươn lên trở thành điểm sáng về phát triển kinh tế xã hội của thành phố Điện Biên Phủ.
Tỷ lệ hộ nghèo của phường Him Lam chỉ còn khoảng 0,17.
Đời sống người dân ngày càng được nâng cao.
Năm 2019, kinh tế duy trì mức tăng trưởng khá.
Tốc độ tăng trưởng GRDP đạt 7,2.
Cải cách hành chính tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện, thu hút đầu tư đạt khá.
Tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh giảm còn 33,06%.
Năm 2020, Điện Biên xác định tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ xóa đói giảm nghèo.
Xây dựng tỉnh Điện Biên phát triển toàn diện.
Mà trọng tâm là dựa vào tiềm năng.
Thế mạnh vốn có của địa phương.
các hợp tác xã các tổ hợp tác trên địa bàn tỉnh chúng ta
Cái ngành mà chúng ta có cơ hội và có nhiều cái khả năng thu hút.
Các cái nhà đầu tư, các cái doanh nghiệp và làm trụ cột cùng với liên kết với các cái hộ gia đình, rồi là các cái hợp tác xã, các cái tổ hợp tác ở trên địa bàn chính tỉnh chúng ta. Đây là một cái cơ hội rất tốt, chúng ta sẽ tăng cường phát triển nông nghiệp gắn với.
Điện Biên, mảnh đất đã anh dũng vượt qua bao gian nan thử thách.
Ngày nay với sức mạnh đại đoàn kết của 19 dân tộc.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên hôm nay.
Sẽ quyết tâm đưa Điện Biên trở thành tỉnh trung bình trong vùng Trung.
Du và miền núi phía Bắc như mục tiêu nghị quyết đại hội 13 của Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Là điểm sáng trên con đường đổi mới, nơi cực Tây của Tổ quốc.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là niềm tự hào của mỗi người dân Việt Nam và của dân tộc Việt Nam.
Những ca khúc được viết vào thời điểm đó cho đến hôm nay vẫn còn nguyên giá trị.
Khi đã góp phần tái hiện chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu của quân và dân ta.
Chiến thắng Điện Biên của nhạc sĩ Đỗ Nhuận.
Là một trong những ca khúc như thế.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến thắng của lòng yêu nước nồng nàn.
Ý chí bất khuất kiên cường của dân tộc Việt Nam được hun đúc qua hàng nghìn năm lịch sử.
Được tham gia vào đoàn văn công phục vụ chiến trường.
Nhạc sĩ Đỗ Nhuận đã có may mắn sống trong thời khắc lịch sử đó.
đúng ngày bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Khi đó thì ông là cùng với đơn vị.
Đang sửa đường cuốc đất để làm một con đường ở Mường Phăng.
Có nghe tin Điện Biên giải phóng rồi, Mường Thanh giải phóng rồi.
Ông cảm giác như là một cái tia lửa điện.
Những cái nguồn tiếp xúc.
Và ngay trong cái đêm mùng 7 tháng 5 thì ông đã ngồi dưới cái ngọn đèn dầu.
Và trong cái ánh lửa bập bùng thì đã viết ngay những cái giai điệu đầu tiên của cái bài Giải phóng Điện Biên.
Trước chiến thắng Điện Biên.
Nhạc sĩ Đỗ Nhuận đã có nhiều ca khúc hay và nổi tiếng.
Thế nhưng phải đến chiến thắng Điện Biên thì mọi cảm xúc dồn nén mới được kết tụ.
Và thăng hoa trên từng nốt nhạc.
Ca từ giản dị, nhạc điệu vui tươi như những bước hành quân khấp khởi.
Mừng vui trong chiến thắng nhưng lại toát lên niềm xúc động tự hào lớn lao.
Một cái mốc son về bằng âm thanh.
Ghi nhận một cái chiến công rất là tự hào.
Vì ít hiếm có những trường hợp nào mà một cái giai điệu từ một bài ca, bài hát.
Được sáng tác lập tức trên chiến trường.
Trong ngày đầu của chiến thắng Điện Biên mà vang suốt từ năm 54 cho đến bây giờ.
Kỷ niệm 66 năm ngày chiến thắng Điện Biên.
Hòa chung vào niềm vui đón mừng những ngày lễ trọng đại của dân tộc.
Giai điệu bài hát Chiến thắng Điện Biên lại một lần nữa vang lên.
Trọn vẹn, thúc giục, thiết tha như chính lần đầu tiên nó được cất lên.
Bởi đoàn văn công hỏa tuyến trên cánh đồng Mường Công giã chiến 66 năm về trước.